Thưa quý vị, vào sáng nay, Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Bộ Công an lần thứ 22.
2022-2027 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi lãng hoa chúc mừng đại hội.
Báo cáo chính trị tại đại hội nhấn mạnh, 5 năm qua, tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên Bộ Công an.
Tiếp tục có sự phát triển toàn diện, thực sự là lực lượng tin cậy.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc, với nhân dân, là đội quân xung kích trong sự nghiệp bảo đảm an ninh trật tự.
Ba phong trào thi đua lớn như thanh niên công an xung kích, lập công vì an ninh Tổ quốc.
Tuổi trẻ sáng tạo và thanh niên tình nguyện được tổ chức hiệu quả.
Trong đó, hoạt động đoàn viên thanh niên công tác ở công an xã biên giới.
Được các cấp bộ đoàn triển khai thực hiện có hiệu quả.
Công tác xây dựng đoàn tham gia xây dựng Đảng được chú trọng. Trong.
Kỳ 2017-2022 đã có 25.550 đoàn viên ưu tú được kết nạp Đảng.
Qua các phong trào thi đua và các hoạt động của đoàn đã xuất hiện nhiều tấm gương tiêu biểu.
Chỉ tính riêng trong giai đoạn 2017-2022 đã có 18 đoàn viên thanh niên công an nhân dân.
Anh dũng hy sinh, 79 đồng chí bị thương trong khi thi hành nhiệm vụ.
Về mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác đoàn và phong trào thanh niên công an nhân dân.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
Xác lập 8 chỉ tiêu, 3 khâu đột phá, 8 nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó về chỉ tiêu, hàng năm mỗi tổ chức đoàn cấp cơ sở triển khai ít nhất một công trình.
Phần việc thanh niên gắn với thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Hỗ trợ hiện thực hóa ít nhất 300 ý tưởng, sáng kiến của đoàn viên thanh niên.
Trong đó, số ý tưởng, sáng kiến phục vụ chuyển đổi số đạt 20% trở lên.
Phần đấu trên 90% đoàn viên thanh niên tiếp cận sử dụng thành thạo các dịch vụ công trực tuyến.
và tài khoản thanh toán điện tử.
Phát biểu tại đại hội, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương những thành tích, nỗ lực của phong trào thanh niên.
và hoạt động của các cấp bộ đoàn trong Công an Nhân dân nhiệm kỳ qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa.
Vai trò, vị trí của thanh niên và đoàn viên công an nhân dân trong thời kỳ mới. Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an xác định tăng cường sự chỉ đạo và nâng cao hiệu quả công tác thanh niên là nhiệm vụ quan trọng.
Là trách nhiệm của các cấp ủy, lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân, mà trực tiếp là trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương.
Song bản thân mỗi đoàn viên thanh niên và tổ chức đoàn thanh niên trong Công an Nhân dân.
Cũng cần phải tiếp tục nhận thức sâu sắc hơn nữa về vị trí, vai trò, sứ mệnh của mình.
Từ đó tiếp tục nâng cao ý thức trách nhiệm, không ngừng nỗ lực phấn đấu, học tập, tu dưỡng rèn luyện.
Nâng cao về trình độ tri thức, đạo đức cách mạng để xung.
Kích đi đầu, khát vọng, lập công trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo về an ninh trật tự, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thứ trưởng cũng đề nghị xây dựng, củng cố tổ chức đoàn trong Công an Nhân dân.
Nêu cao vai trò của tổ chức đoàn và đoàn viên thanh niên trong góp ý xây dựng Đảng.
Giám sát, phản biện xã hội, làm tốt công tác bồi dưỡng đoàn viên ưu tú.
Giới thiệu kết nạp Đảng, bổ sung đội ngũ đảng viên trẻ, đội ngũ lãnh đạo chỉ huy trẻ có chất lượng.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị đoàn viên thanh niên công an tiếp tục phát huy tinh thần tình nguyện.
Trách nhiệm xã hội của thanh niên công an trong giải quyết các vấn đề an sinh xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó, chú ý gắn kết các hoạt động tình nguyện với thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Triển khai hiệu quả đề án tuổi trẻ công an nhân dân hỗ trợ trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tới trường.
Các mô hình con nuôi công an xã, em nuôi của đoàn.
Đồng thời tiếp tục phát huy vai trò sung kích, sáng tạo trong ứng dụng khoa học công nghệ, chuyển đổi số.
Đại hội đại biểu lần thứ 22 của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh Bộ Công an.
Là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ công an nhân dân.
Là dấu mốc quan trọng trong bước phát triển mới của công tác đoàn và phong trào thanh niên công an nhân dân.
Đại hội cũng đã tiến hành bầu đoàn đại biểu đi dự Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 12.
Sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến làm việc với Công an tỉnh Bắc Ninh.
Về công tác tài chính hậu cần kỹ thuật.
Cùng làm việc còn có đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra thực tế.
Tại các kho vũ khí quân trang, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ thuộc công an tỉnh.
Tại buổi làm việc, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh đã báo cáo về thực trạng, thực lực hệ thống kho.
Các loại phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật được trang bị, trang cấp, công tác quản lý sử dụng.
Tài sản công được giao quản lý sử dụng, kết quả đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Bảo đảm trang bị vũ khí, phương tiện, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công tác đầu tư xây dựng.
Quản lý sử dụng doanh trại nhà đất, đồng thời báo cáo những khó khăn vướng mắc trong công tác hậu cần.
Tài chính kỹ thuật cũng như những kiến nghị liên quan.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, chia sẻ thực trạng, những thuận lợi khó khăn.
Trong công tác tài chính hậu cần kỹ thuật, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an tỉnh Bắc Ninh rà soát.
Kiểm kê các phương tiện đề nghị thanh lý, thanh loại, loại biên đảm bảo đúng yêu cầu quy định.
Quan tâm làm tốt công tác phân bổ đầu tư, đầu tư có trọng tâm, trọng điểm, rà soát đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Làm công tác tài chính, tổ chức tập huấn, sử dụng trang thiết bị cho cán bộ chiến sĩ.
Nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ quán triệt công an các đơn vị địa phương.
Cụ thể hóa nội dung chỉ đạo vào thực tế công tác, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký kết chương trình phối hợp.
Tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông trong các cơ sở giáo dục.
Giai đoạn 2022-2025, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đồng chí Ngô Thị Minh.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đồng chủ trì buổi lễ. Dự buổi lễ có đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Văn Long cùng Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Ngô Thị Minh đã ký kết chương trình phối hợp giữa hai bộ.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nội dung ký kết đã phân rõ trách nhiệm của Bộ Công an, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chương trình phối hợp được thống nhất trong 4 cấp công an và toàn ngành giáo dục do Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an và Vụ Giáo dục Chính trị và Công tác học sinh sinh viên, Bộ Giáo dục và Đào tạo làm đầu mối thực hiện.
Hai bộ sẽ tập trung vào một số nội dung như tổ chức tuyên truyền, phổ biến, giáo dục kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa cho học sinh sinh viên.
Giả soát, sửa đổi và hoàn thiện chương trình tài liệu giảng dạy nội dung giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông và văn hóa giao thông vào chương trình chính khóa, huấn luyện các kỹ năng tham gia giao thông an toàn, xây dựng văn hóa giao thông và hình thành thói quen tham gia giao thông an toàn cho học sinh sinh viên.
Nhân kỷ niệm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an cũng đã tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực, góp phần động viên các nữ cán bộ chiến sĩ phát huy vai trò.
Và lan tỏa phong trào phụ nữ trong công an nhân dân.
Các hội thi, các hoạt động gặp mặt giao lưu giữa 11 đơn vị thuộc cục là dịp để các hội viên, các nữ cán bộ chiến sĩ có thể chia sẻ nhiều hơn về những nỗ lực cố gắng trong công tác cũng như trong cuộc sống thường ngày.
Tạo khí thế thi đua sôi nổi giúp lan tỏa phong trào phụ nữ trong các đơn vị gắn với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị được giao, tiếp tục bồi dưỡng nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức hội phụ nữ và công đoàn cơ sở.
Quan trọng nhất là kịp thời lắng nghe, chia sẻ và tháo gỡ khó khăn, động viên các nữ cán bộ chiến sĩ phát huy vai trò trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của đơn vị, trong xây dựng tổ chức hội, xây dựng gia đình và cộng đồng xã hội.
Sau hơn một tháng tổ chức triển khai học tập nghiên cứu với tinh thần chủ động, tích cực, sáng tạo và trách nhiệm, vào sáng ngày hôm nay, Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ bế giảng lớp bồi dưỡng kiến thức quốc phòng an ninh khóa 87.
Đây là khóa học đặc biệt với 100% học viên là đại biểu Quốc hội. Vì vậy, trên cơ sở từ khóa học sẽ cụ thể hóa những vấn đề lý luận và thực tiễn vào trong quá trình xây dựng hệ thống pháp luật Việt Nam.
Nhiều nội dung quan trọng về chiến lược quốc phòng an ninh đã được nghiên cứu, trao đổi tại khóa học và tổ chức nghiên cứu tọa đàm, trao đổi tại nhiều đơn vị và địa phương.
Qua đó giúp các học viên nâng cao trình độ nhận thức, tư duy dự báo chiến lược, năng lực tham mưu và tổ chức thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh kết hợp với kinh tế xã hội, chủ động tích cực làm tốt hơn nữa công tác tham mưu, hoạch định chủ trương chính sách, đường lối về quốc phòng, an ninh, đối ngoại, góp phần thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược, xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc, đồng thời vận dụng sáng tạo, có hiệu quả vào quá trình phát triển kinh tế xã hội gắn với thực hiện nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, an ninh ở các cơ quan, đơn vị.
Và địa phương. 47.224 trường hợp bị xử lý vi phạm cơi nới thùng xe, chở hàng quá tải trọng, quá khổ.
tước giấy phép lái xe hai mươi bốn bốn trăm tám mươi ba trường hợp
83 trường hợp. So với cùng thời gian trước liền kề, xử phạt tăng hơn 27.000 trường hợp, tương đương.
134%. Tiền phạt tăng gần 132 tỷ đồng, trong đó có tháo các thùng xe 8.094 trường hợp.
Xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn gần 111.000 trường hợp, phạt tiền gần 520 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí, số vụ giảm 12,18%, số người chết giảm 14,53% và số người bị thương giảm 7,49%.
Vâng, thưa quý vị, vừa rồi là những kết quả nổi bật trong 3 tháng thực hiện kế hoạch 299.
Về cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bắt đầu từ ngày 20 tháng 6 đến hết ngày 20 tháng 9 của công an các đơn vị địa phương.
Theo ghi nhận, đợt cao điểm được triển khai thực hiện với sự vào cuộc đồng bộ và quyết tâm rất mạnh mẽ.
Của lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Những kết quả đã đạt được đã chứng minh cho sự thành công trong việc xử lý triệt để, xử lý tận gốc.
Các hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông là nguyên nhân gây ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Qua đó đã tạo ra sự đồng thuận của dư luận xã hội và lan tỏa nhiều hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông.
Là xe quá khổ quá tải và không có nữa mà các chú cảnh sát giao thông là đi lại làm rất dứt điểm.
Không còn cái hiện tượng mà xe cơi nới hoặc là nó quá chiều cao và cũng đi đường thì tôi cũng cảm thấy là rất là an toàn.
Tôi thấy là tình trạng xe quá tải đợt này là giảm hẳn và cũng không còn nhiều những cái xe gọi là cơi nới thành thùng chạy trên địa bàn tỉnh Hòa Bình nữa.
Những hình ảnh được ghi nhận trên tuyến quốc lộ 6, giờ đây là những chiếc xe chở hàng hóa đúng tải trọng và đã cắt hạ thành thùng như thế này.

Tải chuyên về vật liệu xây dựng, 100% phương tiện của doanh nghiệp đã được cắt hạ thành thùng.
Đây chỉ là một trong số hàng trăm doanh nghiệp trên địa bàn cả nước đã tự giác tháo cắt thành thùng.
Kết quả này có được là từ công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật về trật tự an toàn giao thông của công an các đơn vị địa phương.
Từ đó, nhận thức của các tài xế, chủ doanh nghiệp vận tải đã có sự thay đổi.
Chưa bao giờ mà tôi thấy là vào cuộc hạ tải.
Quyết liệt như cái thời điểm vừa qua.
Nhận được cái tuyên truyền nhắc nhở thì tôi cũng hạ tải 100% các cái phương tiện.
Nếu như có để gọi là cơi nới như cũ thì cũng không kinh doanh được.
Chúng tôi đã tự nhận ra ý thức của mình, cái sai của mình.
Nên chúng tôi đã cho xe đi tháo rỡ và để trở về thùng nguyên bản, đảm bảo an toàn trong giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát vào ban đêm.
Kiên quyết xử lý xe quá tải quá khổ tại nguồn.
Cũng là những giải pháp được lực lượng cảnh sát giao thông và công an các đơn vị địa phương.
Triển khai hiệu quả trong đợt cao điểm.
Tại cảng Hào Hưng, khu công nghiệp Dung Quất, Quảng Ngãi.
Doanh nghiệp này hiện có 60 đầu xe.
Là nơi tiếp nhận hàng hóa từ các tỉnh thành miền Trung.
Mỗi ngày có từ 300 đến 400 lượt phương tiện ra vào.
Sau khi doanh nghiệp ký cam kết với lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì đã từ chối các đầu xe chở quá tải trọng qua trạm cân.
Trước khi vào cảng bốc dỡ hàng hóa.
Chúng tôi đã đến tuyên truyền vận động tại nơi, tại trụ sở.
Và đề nghị cam kết việc thực hiện nghiêm túc trong cái quy định của pháp luật.
Đối với hoạt động kinh doanh vận tải tham gia giao thông đường bộ.
Thì những cái đơn vị đã có cam kết và đã có cái cam kết khắc phục.
Không tái diễn, không tái phạm những hoạt động vi phạm trên.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Thọ.
Đã tham mưu cho Đảng ủy ban giám đốc công an tỉnh.
Ban hành một kế hoạch và 4 điện chỉ đạo.
Đối với các đơn vị và phòng liên quan.
Cũng như công an huyện.
Thành thị tăng cường huy động tối đa.
Các lực lượng đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm, nghiêm cấm.
Lãnh đạo, chỉ huy đội, cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Can thiệp vào xử lý vi phạm.
Tại Hà Nội, Công an quận Hoàng Mai.
Tuyên truyền vận động 100% các nhà hàng.
Quán nhậu tổ chức đưa người nhậu say.
Về nhà. Đồng thời, hàng nghìn.
Tờ rơi tuyên truyền về tác hại của rượu bia.
Được dán tại các quán nhậu.
Hoặc phát đến tận tay khách hàng.
Tại Hòa Bình, lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã đổi mới cách thức xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đó là thành lập các tổ công tác.
Tuần tra chéo địa bàn.
Từ đó hạn chế tình trạng cán bộ chiến sĩ.
Nể nang, ngại va chạm với người thân quen.
Địa bàn tỉnh Hòa Bình thì.
Văn hóa về rượu bia thì nó khá là phổ biến.
Và cái địa bàn nó rất là nhỏ.
Cho nên là cái sự quen biết và sự can thiệp.
Nó cũng rất là nhiều.
Để khắc phục.

Ban giám đốc công an tỉnh đã quyết định là.
thực hiện kế hoạch năm hai nghìn mười ba
Với cái việc là trao đổi chéo.
Giữa các lực lượng trong tỉnh.
Và kết quả là.
Đã đạt được cái hiệu quả rất là tốt.
Từ sự chỉ đạo xuyên suốt, quyết liệt.
Của lãnh đạo Bộ Công an.
Ban giám đốc công an các đơn vị địa phương.
Đã tạo thế trận liên hoàn.
Xử lý tận gốc, triệt để.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên phạm vi toàn quốc.
Theo đó, lực lượng cảnh sát.
Giao thông toàn quốc đã huy động hơn 300.000.
Lượt tổ công tác.
Với hơn 1.240.000 lượt cán bộ chiến sĩ.
Tổ chức tuần tra kiểm soát.
So với cùng thời gian trước liền kề.
Xử phạt tăng hơn 20.000 trường hợp.
Tiền phạt tăng 440 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông đã giảm.
Cả ba tiêu chí.
Số vụ, số người chết và số người bị thương.
Trong triển khai kế hoạch 299.
Chúng tôi cũng đã huy động.
Sự vào cuộc quyết liệt.
Của ban giám đốc.
Của công an các địa phương.
Cũng như toàn thể hệ lực lượng cảnh sát giao thông.
Một cái trật tự.
Và một cái sự.
Nỗ lực đoàn kết của toàn lực lượng.
Thực hiện cái kế hoạch mà.
Mà cái tâm tư.
Và cái ý tưởng chỉ đạo.
Mà lãnh đạo bộ đã gửi gắm cho chúng tôi.
Và chúng tôi thấy rằng là.
Cái việc thực hiện đó.
Càng phải quyết liệt hơn.
Và không có vùng cấm.
Để làm sao cái giảm được.
Cái số người chết.
Vì tai nạn giao thông.
Trong thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương.
Tiếp tục duy trì thường xuyên.
Triển khai quyết liệt các giải pháp công tác.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Không được có tư tưởng xả hơi sau cao điểm.
Để tình hình trật tự an toàn giao thông phức tạp trở lại.
Hiện nay là có một số.
Những cái doanh nghiệp.
Hoặc là chủ phương tiện.
Có những cái suy nghĩ là nằm chờ thời.
Để làm sao là trong 3.
Tháng cao điểm có thể lại tiếp tục được chạy.
Nhưng tôi cảnh báo trước là cái này không bao giờ có.
Bởi vì chúng tôi sẽ thường xuyên.
Làm liên tục, làm dứt điểm.
Từ nay đến cuối năm.
Và những năm tiếp theo là cương quyết xử lý.
Cái việc là.
Chủ xe là cơi nới thành thùng xe.
Và chở quá tải.
Không có thể là chúng tôi sẽ làm hết.
Cái đợt cao điểm này rồi chúng tôi sẽ nghỉ.
Và coi như là chúng tôi phải duy trì thường xuyên.
Với sự quyết tâm rất lớn.
Từ lãnh đạo Bộ Công an.
Đến lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Và tới từng cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Đã tạo động lực mạnh mẽ.
Để thực hiện thành công kế hoạch 299.
Kết quả này đã được các cấp chính quyền địa phương.
Và người dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Đây cũng sẽ là tiền đề.
Để thời gian tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông và công an các địa phương.
Tiếp tục vượt qua khó khăn.
Thực hiện nhiệm vụ vì sự bình yên của người dân.
Trên mỗi cung đường.
Để điều tra về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí.
Công an tỉnh Đồng Nai vào ngày hôm nay.
Đã khởi tố bị can bắt tạm giam.
Và lệnh khám xét chỗ ở đối với ba bị can.
Nguyên tổng giám đốc và thành viên hội đồng quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư Nhơn Trạch.
Đó là Nguyễn Văn Hồng, Phan Thanh Vĩnh Toàn.
Và Đỗ Tấn Điểm.
Quá trình khám xét, cơ quan công an đã thu giữ.
Một số hồ sơ tài liệu và dữ liệu điện tử.
Có liên quan đến vụ án.
Các đối tượng được xác định giữ vai trò quan trọng.
Trong việc cùng với Quách Văn Đức.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Công ty cổ phần đầu tư Nhân Trạch.
Đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Thực hiện hành vi sử dụng tài sản công trái quy định.
Gây thất thoát số tiền đặc biệt lớn.
Liên quan đến vụ án người đàn ông bị sát hại.
Trong dãy vắng.
Lãnh đạo công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đã bắt khẩn cấp nghi can là Iwet Kabur.
Trú tại huyện Buôn Đôn của tỉnh Đắk Lắc.
Nghi can mới chỉ 16 tuổi.
đối tượng khai nhận vào tối ngày mười năm tháng mười
Trong lúc uống rượu.
Yuyet đã đòi nạn nhân trả nợ cho mình.
Nhưng không được.
Nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Yuyet đã lấy dao chém nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng lấy xe máy, điện thoại của nạn nhân.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Thưa quý vị.
Sau thiên tai mưa bão.
thì một người đàn ông bị sát hại
Trong những vấn đề đầu tiên cần được quan tâm.
Đó là làm sao để ổn định được trường lớp.
Động viên và tạo điều kiện.
Các em học sinh có thể yên tâm đến trường.
Tại Đà Nẵng những ngày vừa qua.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị.
Đã có mặt hỗ trợ các trường công tác dọn dẹp vệ sinh.
Trước những ngổn ngang.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây ra.
Nhiều hoạt động chia sẻ giúp đỡ.
Cũng hướng đến các em.
Đặc biệt là tại những vùng khó khăn.
Chuyến xe mang áo ấm cho em.
Của cán bộ chiến sĩ công an quận Thanh Khê.
Đến với các điểm trường.
Của xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Tại đây, nhiều học sinh.
Đã bị cuốn trôi quần áo, sách vở.
Sau trận đại hồng thủy.
Vào ngày 14 tháng 10 vừa qua.
Những chiếc áo ấm cho các em học sinh.
Tại điểm trường Phú Túc.
Những tệp vở mới.
Đồ chơi, một khoản kinh phí.
Để những học sinh khó khăn.
Tại điểm trường Hòa Thọ và Hội Phước.
Mua lại đồ dùng học tập.
Cô và trò.
Rộn ràng niềm vui.
Vì những món quà thiết thực kịp thời.
Đoàn công an quận Thanh Khê.
Đây là một đoàn đầu tiên.
Đến hỗ trợ cho các em.
Mang ý nghĩa rất là to lớn.
Vì cái thời điểm lũ lụt vừa qua là.
Hỗ trợ rất là kịp thời.
Trước đây con có một cái áo ấm.
Các chú công an cho con thêm một cái áo ấm.
Con rất là vui.
Con cảm ơn các chú công an.
Những món quà được trao.
Giá trị vật chất tuy không lớn.
Nhưng hơn cả.
Là tình cảm.
Là sự động viên kịp thời.
Của những cán bộ chiến sĩ công an.
Đã phần nào chia sẻ những khó khăn.
Tiếp thêm tinh thần, niềm vui.
Để các em đến trường.
Nguồn kinh phí để triển khai chương trình.
Từ sự đóng góp.
Của các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thông qua các hoạt động.
Của heo đất của hội phụ nữ.
Và các hoạt động của đoàn thanh niên.
Thì đóng góp lại.
Và dưới sự chỉ đạo lãnh đạo.
Của lãnh đạo Đảng ủy.
Và sự hỗ trợ về kinh phí.
Thì đoàn thanh niên và hội phụ nữ.
Đã có được một cái chương trình.
Rất ý nghĩa dành cho các em.
Cái món quà tuy nhỏ.
Tuy nhiên đó là tất cả những cái tình cảm.
Của cán bộ chiến sĩ của công an quận.
Vừa có khơi dậy cái truyền thống.
Lá lành đùm lá rách.
Của cán bộ chiến sĩ.
Tạo ra một cái truyền thống.
Cho cán bộ chiến sĩ trẻ.
Trong cái vấn đề thiện nguyện.
Giúp đỡ những cái người nghèo.
Giúp đỡ những em học sinh.
Vượt qua những cái khó khăn.
Để tiếp tục.
Nuôi dưỡng ước mơ.
Đến trường của mình.
Trước đó tại nhiều trường học.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 5.
Với bộn bề ngổn ngang.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an.
Thuộc các đơn vị.
Đã có mặt kịp thời.
Hỗ trợ dọn dẹp trường lớp.
Mọi nỗ lực để góp phần.
Làm sao cho các em học sinh.
Có thể đến trường.
Trong thời gian sớm nhất.